Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đã có buổi tiếp xúc với hơn 120 cử tri phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri nêu vấn đề trong thời gian qua.
Triều cường gây ngập nặng tại các quận huyện trung tâm của thành phố Cần Thơ.
Đã làm xáo trộn đời sống của người dân.
Đề nghị chính phủ và các bộ ngành trung ương có giải pháp khắc phục tình trạng này.
Vấn đề tham nhũng vặt cần có biện pháp kiểm tra ngăn chặn tình trạng này.
Tạo được lòng tin của nhân dân và tình trạng tai nạn giao thông đang diễn biến phức tạp.
Mà nguyên nhân chủ yếu do người tham gia giao thông có uống rượu bia.
Tiếp thu, ghi nhận ý kiến của cử tri.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những vấn đề cử tri quan tâm.
Đóng góp vào những vấn đề chung của đất nước.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng thông tin một số vấn đề.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Cũng như trả lời từng vấn đề cụ thể mà cử tri đặt ra.